Thưa quý vị, một vụ nổ đã xảy ra tại một địa điểm nghi ngờ khai thác mỏ bất hợp pháp.
Ở Braham Festival gần Soweto, ngoại ô Johannesburg, Nam Phi vào chiều ngày 20 tháng 7.
Khiến một người thiệt mạng và hai người khác bị thương.
Vụ nổ này diễn ra ngay sau khi cơ quan chức năng Nam Phi xác định.
Có một người thiệt mạng tại hiện trường và 41 người bị thương trong vụ nổ khác.
Tại thành phố Bree Street, trung tâm Johannesburg vào chiều ngày 19 tháng 7.
Vụ nổ còn khiến ít nhất 6 phương tiện, bao gồm ô tô cá nhân và xe taxi minibus bị hư hại.
Quan chức địa phương tỉnh Gauteng khẳng định hai vụ nổ không liên quan tới nhau.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh vẫn đang điều tra xác định nguyên nhân vụ nổ trên phố Bree Street.
Mà nghi vấn ban đầu là do khí ga.
còn tại senegal giới chức cho hay ít nhất mười tám người diễn ra
Người di cư nước này đã thiệt mạng khi chiếc thuyền của họ bị lật.
Và chìm ngoài khơi bờ biển Maroc vào cuối tuần trước.
Trong số những người thiệt mạng có 13 cư dân của thành phố Recife.
Được biết, chiếc thuyền chở 63 người di cư, những người may mắn sống sót.
Đang được chăm sóc tại thành phố Dakhla, miền nam Maroc.
Giới chức Senegal hiện đang phối hợp với chính quyền địa phương để đưa họ về nước.
Hôm 18 tháng 7, Hải quân Maroc thông báo trong khoảng thời gian một tuần của tháng 7.
Họ đã giải cứu gần 900 người di cư trái phép.
Trong đó có 400 người ở trong lãnh hải của nước này.
Đa số những người di cư đến từ khu vực nam sa mạc Sahara ở châu Phi.
Cách đây khoảng một tuần, ít nhất 14 người cũng thiệt mạng.
Khi thuyền chở họ lật ngoài khơi thành phố Saint Louis của Senegal.
Giáp giới với Mauritania.
Bộ Ngoại giao Qatar ngày 20 tháng 7 cho biết đã triệu đại sứ Thụy Điển.
Tại nước này để gửi công hàm phản đối vụ việc mà Qatar coi là hành vi.
Mang tính báng bổ kinh Koran mới xảy ra ở gần đây ở thủ đô Stockholm của Thụy Điển.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Qatar nêu rõ, nước này sẽ yêu cầu giới chức Thụy Điển.
Thực hiện mọi biện pháp cần thiết để ngăn chặn những hành vi này.
Cùng ngày, hãng thông tấn IRNA của Iran cũng đưa tin.
Nước này đã triệu đại sứ Thụy Điển tại Tehran.
Để phản đối hành động thiếu tôn kính đối với kinh Koran.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran cho biết.
Iran lên án mạnh mẽ việc lặp đi lặp lại các hành động báng bổ kinh Koran tại Thụy Điển.
Iran yêu cầu chính phủ Thụy Điển phải chịu trách nhiệm trước những hậu quả.
Của hành vi kích động cảm xúc của người Hồi giáo trên khắp thế giới.
Trước đó, chính phủ Iraq đã có bước đi mạnh mẽ khi yêu cầu đại sứ Thụy Điển.
Tại Baghdad phải rời lãnh thổ Iraq.
Đồng thời triệu đại biện lâm thời của nước này tại Thụy Điển về nước.
Bên cạnh đó, chính phủ Iraq cũng đã đình chỉ giấy phép hoạt động.
Của công ty Ericsson của Thụy Điển trên lãnh thổ Iraq.
Mỹ đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công đại sứ quán Thụy Điển ở thủ đô Baghdad.
Để phản đối kế hoạch đốt kinh Koran ở Stockholm.
Đồng thời chỉ trích lực lượng an ninh Iraq vì đã không ngăn cản.
Những người biểu tình xông vào phái bộ ngoại giao này.
Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal thông báo nước này sẽ nhận khoản vay 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Do chính phủ Nhật Bản bảo lãnh từ Ngân hàng Thế giới WB.
Số tiền này sẽ được sử dụng để tăng cường bảo trợ xã hội.
Hỗ trợ người dân dễ bị tổn thương trong cuộc xung đột và tái thiết nền kinh tế.
khoản vai mới được chính phủ iraq đặt vào thủ đô baghdad
Chính phủ Nhật Bản bảo lãnh theo chương trình tăng cường tín dụng cần thiết.
Cho quỹ tín thác Ukraine.
Theo đó, Ngân hàng Thế giới và các đối tác đã huy động 34 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ Ukraine.
Trong đó hơn 22 tỷ đô la Mỹ đã được giải ngân.
Theo một báo cáo của Ngân hàng Thế giới công bố hồi tháng 9 năm ngoái.
Ukraine cần tới 350 tỷ đô la Mỹ để tái thiết.
Trong đó, Ukraine sẽ cần 105 tỷ đô la Mỹ để giải quyết các ưu tiên cấp bách.
Như xây dựng lại các trường học và hơn 500 bệnh viện bị hư hại hoặc bị phá hủy.
Nước này cũng phải chuẩn bị cho mùa đông khắc nghiệt.
Bằng cách sửa chữa nhà cửa, khôi phục hệ thống sưởi và mua khí đốt.
Nguồn tin địa bàn cho biết tại thị trấn Kafanchan, bang Kaduna ở Tây Bắc Nigeria.
Đã bùng phát một dịch bệnh lạ.
Bệnh viện Đa khoa Kafanchan hiện đang phải điều trị cho 10 người nghi nhiễm bệnh.
Bệnh viện đã phải lập một khu cách ly tạm thời cho các trường hợp này.
Và thu thập mẫu bệnh phẩm mang đi xét nghiệm.
Hầu hết các bệnh nhân nhập viện là trẻ em từ 3 đến 13 tuổi.
Có các triệu chứng như đau họng, nhức đầu, sốt, khó nuốt, khó thở, cùng nhiều triệu chứng khác.
Các nhà dịch tễ học của bang Kaduna đang trên đường đến thị trấn Kafanchan.
Để xác định nguyên nhân bùng phát bệnh và sự lây lan của nó.
Trong khi đó, giới chức địa phương kêu gọi cư dân Kafanchan cảnh giác.
Đồng thời đưa ra các biện pháp nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Nhiều trường học đã phải đóng cửa trong khi chờ kết luận điều tra y tế.
Lũ lụt tại miền Bắc Ấn Độ trong những ngày qua đã khiến khoảng 150 người thiệt mạng.
Hàng nghìn người phải sơ tán.
Giờ đây khi nước lũ đang dần rút thì người dân tại đây lại phải đối mặt với một mối lo mới.
Đó là nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Tại bang Uttar Pradesh, Ấn Độ, nước lũ bắt đầu rút, để lại rác cùng mùi hôi thối nồng nặc.
Cuộc sống của người dân đã bị đảo lộn nhiều trong mùa mưa.
Nhưng nguy cơ dịch bệnh bùng phát còn đáng lo ngại hơn.
Bây giờ là một thách thức, khi nước rút đi sẽ để lại lớp sinh bùn, ao tù, nước đọng.
Lại vào giữa thời điểm này trong năm.
Khả năng lây lan các bệnh truyền nhiễm là rất cao.
Nhất là các bệnh liên quan đến đường tiêu hóa, bệnh ngoài da, nhiễm virus.
Đây là lúc người dân phải hết sức cảnh giác khi nước rút.
Với người dân Ấn Độ, sự hỗ trợ của các nhân viên y tế là rất cần thiết.
Để đảm bảo vệ sinh, phòng ngừa dịch bệnh trong thời điểm này.
Hiện nhiều gia đình đã bị nước lũ nhấn chìm hết đồ đạc.
Đến nước sạch cũng chưa có để dùng, nói gì đến thuốc men.
Tôi vẫn còn nhớ khi ấy nhà tôi đang ngồi xem TV.
Thì nước lũ tràn vào, nước dâng nhanh lắm, chẳng mấy chốc bị ngập hết.
Chúng tôi còn không kịp chạy ra ngoài, đồ đạc hỏng hết cả.
Gia súc thì chết, giờ mà lan ra ốm thì thật không biết phải xoay sở như thế nào.
Ấn Độ thường xuyên hứng chịu lũ lụt nghiêm trọng trong mùa mưa.
Kéo dài từ tháng 6 đến tháng 9 hàng năm.
Mưa vốn cung cấp nguồn nước tưới tiêu quan trọng cho ngành nông nghiệp Ấn Độ.
Tuy nhiên, mùa mưa đang trở nên thất thường hơn do biến đổi khí hậu.
Và sự nóng lên toàn cầu dẫn đến sạt lở đất và lũ quét thường xuyên.
Cùng với đó là nguy cơ dịch bệnh bùng phát.
Giới chức y tế Ấn Độ đang khẩn trương triển khai đội ngũ y tế.
Tới các khu vực bị ảnh hưởng để phân phát những túi sơ cứu.
Và thuốc men cơ bản cho người dân nhằm giảm nguy cơ mắc bệnh.
Chính phủ Hàn Quốc ngày 20 tháng 7 đã công bố thành lập 7 khu phức hợp chuyên ngành.
Phục vụ phát triển các ngành công nghiệp bán dẫn, màn hình và pin thứ cấp.
Tại các thành phố lớn trên cả nước. Động thái trên nhằm tạo điều kiện cho các nhà đầu tư tư nhân.
Hướng các hưởng các chính sách ưu đãi khi tham gia các lĩnh vực tiên tiến.
Tạo động lực tăng trưởng trong tương lai.
Theo kế hoạch, chính phủ Hàn Quốc sẽ xây dựng hai khu phức hợp.
Dành riêng cho ngành chế tạo chip, gồm khu nằm giữa hai thành phố Rongchin và Pyeongtaek.
Một khu tại thành phố Gumi, bốn khu phức hợp dành cho pin thứ cấp.
Ở các thành phố Jeonju, Pohang, Saemangeum và Ulsan.
Các khu phức hợp còn lại cho lĩnh vực màn hình đặt tại các thành phố.
Cheongnan và Asan.
Các địa điểm trên là nơi các công ty tư nhân đã cam kết đầu tư.
Tổng cộng 614.000 tỷ won, tương đương 485,1 tỷ đô la Mỹ cho tới năm 2025.
Trong số đó, khu phức hợp dành cho thành phố Rongjiin và Pyeongtaek.
Đều ở phía nam thủ đô Seoul, sẽ nhận được khoản hỗ trợ 56,2 tỷ won.
Tương đương 44 triệu đô la Mỹ cho phát triển chip bán dẫn.
Từ các công ty Samsung Electronics, SK Hynix.
Và các công ty sản xuất chip khác cho đến năm hai nghìn.
Khu phức hợp ở Gumi, tỉnh Bắc Gyeongsang, dự kiến sẽ trở thành cơ sở chính.
Cho sản xuất các thành phần bán dẫn cốt lõi, chẳng hạn như tấm silicon và chất nền.
Với 4 khu phức hợp dành riêng cho ngành công nghiệp pin.
Hàn Quốc đặt mục tiêu tạo ra chuỗi giá trị từ chế biến khoáng sản.
Đến cung cấp vật liệu cực âm, sản xuất và tái chế.
Cũng như phát triển pin thế hệ tiếp theo.
Bên cạnh đó, Bộ Thương mại, Công nghiệp và Năng lượng Hàn Quốc.
Cũng cho biết nước này quyết định lập thêm 5 khu phức hợp.
Dành riêng cho vật liệu, thiết bị và linh kiện.
Liên quan đến chất bán dẫn, dược phẩm sinh học và phương tiện giao thông.